Hôm nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ban hành văn bản số 69 VPTT gửi các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ.
Về việc chủ động ứng phó với rông lốc, xét, mưa đá, mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất và rét hại.
Các tỉnh thành phố chủ động ứng phó với rông, lốc, sét, mưa đá, mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất.
Có thể xảy ra, trong đó tập trung vào việc rà soát nơi ở của người dân.
Sẵn sàng các phương án để chủ động ứng phó khi có tình huống.
Đặc biệt là bố trí lực lượng xung kích, vật tư phương tiện tại chỗ.
Triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho nhân dân và tổ chức khắc phục hậu quả.
Được nhanh chóng, kịp thời, hiệu quả.
Các địa phương thông tin kịp thời thường xuyên cho các cấp chính quyền nhân dân.
Về tình hình thiên tai thời tiết, chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp.
Với cơ quan thông tin truyền thông tuyên truyền, phổ biến, hướng dẫn nhân dân kỹ năng.
Ứng phó với rông, lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh, mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất.
Để chủ động phòng tránh và giảm thiểu thiệt hại.
Các đơn vị nêu trên tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên tổng hợp báo cáo.
Về tình hình diễn biến thiên tai, thiệt hại về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé